Trong phiên họp vào chiều ngày 7 tháng 6, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Được đa số ý kiến các đại biểu tán thành việc sửa đổi nhằm khắc phục một số khó khăn vướng mắc.
Trong thực hiện luật kiểm toán nhà nước, bổ sung các quy định cụ thể về công khai báo cáo kiểm toán.
Và quy trình thực hiện các khuyến nghị của báo cáo kiểm toán.
Theo đó, luật này sẽ bổ sung thêm các quy định về quyền khiếu nại, báo cáo kiểm toán.
Tức là tổ chức cá nhân có liên quan đến hoạt động kiểm toán nhà nước.
Được quyền khiếu nại đối với báo cáo kiểm toán.
Đặc biệt là khiếu nại ra tòa vì hiện nay báo cáo kiểm toán của Kiểm toán nhà nước không phải là quyết định hành chính.
Bên cạnh đó, luật kiểm toán nhà nước cũng bổ sung các điều khoản để thực hiện luật phòng chống tham nhũng.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả của kiểm toán nhà nước trong việc phòng chống tham nhũng theo hướng.
Thực hiện các biện pháp phòng ngừa, phát hiện, xử lý tham nhũng ngay chính trong cơ quan kiểm toán nhà nước.
Cụ thể hóa các nội dung luật phòng chống tham nhũng dẫn chiếu là thực hiện theo pháp luật về kiểm toán.
Cũng trong chiều ngày 7 tháng 6, sau khi thảo luận về luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Quốc hội đã bàn thảo về việc sửa đổi, bổ sung nghị quyết số 81 của Quốc hội về việc thi hành luật tổ chức tòa án nhân dân.
Theo đó, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao có 16 thành viên, từ nay đến năm 2000.
Và sau năm 2022 sẽ có 8 đồng chí ở các vị trí quan trọng và phần lớn Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao nghỉ hưu.
Trong khi đó, nguồn bổ sung theo quy định.
Của luật ở giai đoạn quá độ này đã không còn. Đây là điều nghị quyết số 81 đã không tính đến.
Vì vậy, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đề nghị từ nay đến ngày 1 tháng 2 năm 2000.
Cho phép Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao trình Quốc hội phê chuẩn đề nghị bổ nhiệm thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Trong đó có từ nguồn thẩm phán cao cấp có đủ tiêu chuẩn, điều kiện luật định nhưng chưa đủ 5 năm làm thẩm phán cao cấp.
Dự kiến, nghị quyết sửa đổi bổ sung nghị quyết số 81 2000.
Qh 13 ngày 21 tháng 11 năm 2014 của Quốc hội về việc thi hành luật tổ chức Tòa án Nhân dân.
Sẽ được Quốc hội biểu quyết thông qua vào chiều ngày 10 tháng 6 năm 2015.